Hiện Bệnh viện Bạch Mai là một trong những bệnh viện chủ chốt của cả nước.
Mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận từ 7.000 đến 8.000 người đến khám bệnh.
Vì vậy, việc Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 2 tại Phủ Lý, Hà Nam.
Chính thức khám bệnh cho người dân từ ngày 25 tháng 3 sẽ giúp cho người dân có nhiều thuận tiện hơn.
Khi có nhu cầu khám chữa bệnh, góp phần giảm tải cho bệnh viện tuyến trên.
Bệnh viện đã có quyết định phân công, điều động trên 120 y bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên.
Luân phiên về cơ sở 2 làm việc, dự kiến đáp ứng từ 1.000 đến 1.500 lượt khám một ngày.
Về trang thiết bị cũng đã được chuyển từ cơ sở 1 về.
Để đáp ứng các yêu cầu chuyên môn cho 16 phòng khám đầy đủ các chuyên khoa.
Tất cả con người và trang thiết bị đều được đảm bảo chất lượng như cơ sở một.
Mức viện phí không có sự thay đổi.
Trước mắt, bệnh viện bảo đảm được chức năng khám ngoại trú và cấp cứu ban đầu.
Những trường hợp cần điều trị nội trú hoặc những kỹ thuật chuyên sâu.
Sẽ có xe vận chuyển miễn phí bệnh nhân về cơ sở 1 tại Hà Nội.
Với việc thành lập bệnh viện cơ sở 2 sẽ giảm thiểu quá tải cho bệnh viện Bạch Mai cơ sở 1 khoảng 20%.
Bên cạnh đó, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân về mặt địa lý cũng như giảm thời gian chờ đợi.